Tuy nhiên, đứng trước sự biến đổi về văn hóa, xã hội và kinh tế, quỹ di sản đô thị này đang dần bị mai một.
Vì vậy, vấn đề cấp bách hiện ra là phòng ngừa và hạn chế những nguy cơ phá hủy, làm hư hỏng các công trình kiến trúc có giá trị.
Hay lựa chọn những tinh hoa để giữ gìn cũng như phát huy những giá trị di sản kiến trúc thuộc địa Pháp.
Về các mặt xã hội, kinh tế và môi trường, đáp ứng các tiêu chí phát triển bền vững.
Để giải đáp những thắc mắc trên, trong chương trình Góc nhìn văn hóa tuần này, chúng tôi mời đến trường quay hai vị khách mời.
Xin được giới thiệu cùng quý vị giáo sư tiến sĩ kiến trúc sư Hoàng Đạo Kính.
Và bà Nguyễn Thị Nga, Phó Cục trưởng Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước, Bộ Nội vụ.
Xin trân trọng cảm ơn hai vị khách mời đã dành thời gian đến với chúng tôi hôm nay.
Thưa hai vị khách mời, các vị đánh giá như thế nào về giá trị của những công trình kiến trúc Pháp?
Trong việc góp phần tạo nên hình ảnh của thủ đô Hà Nội hôm nay.
Thưa kiến trúc sư.
Tôi muốn đưa ra bốn nhận định, bốn nhìn nhận sau đây về kiến trúc Pháp ở Hà Nội.
Trước tiên là sự phong phú, sự đa dạng về các loại.
Hình kiến trúc rất mới mẻ đối với Việt Nam ở thời điểm đó.
Như là người Pháp đã xây nhà hát, thư viện, bệnh viện, nhà ga.
Rồi rất nhiều công trình kỹ thuật, vân vân.
Mà trước đây ở trong kiến trúc Việt Nam chưa có từng có.
Cái thứ hai là người Pháp đã du nhập vào Việt Nam.
Cái kỹ thuật xây dựng hiện đại so với thời đó.
Và kỹ thuật xây dựng này, vật liệu xây dựng mới này.
Chất liệu mới và thiết bị mới.
Thứ ba nữa là người Pháp đã du nhập vào Việt Nam.
Một nền kiến trúc truyền thống cổ điển phương Tây.
Nhưng dần dần đã Việt hóa, bản địa hóa.
Và chính cái đó là giá trị rất nổi trội.
Thứ tư, điều mà người ta ít nói tới.
Tức là người Pháp đã quy hoạch chuẩn các đô thị Việt Nam như là Hà Nội.
Sài Gòn, Hải Phòng, Đà Lạt, vân vân.
Những quy hoạch tuy không lớn về quy mô.
Xong để lại dấu ấn cho đến ngày hôm nay.
Và các đô thị tôi vừa nhắc tên đặc sắc.
Bởi vì chính nhờ cái quy hoạch mà người Pháp đã làm.
Thưa bà Nga, bà nói gì về những giá trị này?
Nói đến các kiến trúc của Pháp thì chúng ta không thể không kể đến như là.
Công trình nhà hát lớn cầu Long Biên.
Hay là trụ sở Bộ Ngoại giao hiện ngày nay.
Hay là Bảo tàng Lịch sử Quốc gia Việt Nam.
Thế thì qua tài liệu lưu trữ về cái thời kỳ thuộc địa Pháp.
Hiện đang bảo quản tại các trung tâm lưu trữ quốc gia.
Thuộc Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước, Bộ Nội vụ.
Thì có thể khẳng định rằng các cái công trình kiến trúc Pháp này.
Vừa có cái giá trị về mặt kỹ thuật, công nghệ.
Nhưng đặc biệt có giá trị về mặt thẩm mỹ rất là cao.
Được coi là các cái di sản kiến trúc của Hà Nội.
Và các công trình kiến trúc Pháp này.
Cũng đã tạo nên các cái điểm nhấn hết sức đặc biệt.
Những nét rất riêng cho Hà Nội của chúng ta.
Một Hà Nội ngàn năm văn hiến.
mỗi một công trình kiến trúc pháp bản thân
Đã mang trong mình một giá trị về văn hóa và lịch sử.
Thưa kiến trúc sư, dưới góc nhìn của người trong nghề.
Thì ông đánh giá gì về nét đẹp và nét tinh tế của kiến trúc Pháp tại Hà Nội?
Người Pháp đã đem cấy vào đây một nền kiến trúc vừa.
Là hoàn toàn có chữ có nghĩa của kiến trúc châu Âu truyền thống.
Đồng thời lại là mang những sắc thái riêng.
Đặc biệt người Pháp họ rất tinh tế và họ có gu.
Cho nên họ cấy đặt các công trình của mình vào khung cảnh cụ thể của Hà Nội.
Cũng như của các thành phố Việt Nam.
Họ chọn những tỷ lệ, hệ tỷ lệ quy mô rất vừa phải.
Không quá đồ sộ, không quá to tát, không quá ồn ào.
Cho nên là nó hợp với người Việt Nam chúng ta.
Người Việt Nam mình vốn dĩ thích những cái nhỏ nhẹ, xinh xinh, gần gũi.
Thì kiến trúc Pháp ở đây cũng thế.
tuy là một kiến trúc pháp
Nhập khẩu nhưng mà trở thành một cái gì đó mà chúng ta thấy nó rất tự nhiên.
Tự nhiên với môi trường, tự nhiên với văn hóa, tự nhiên với cảm thụ của người Việt chúng ta.
Đấy là một cái giá trị rất đặc biệt.
Cần phải nói nữa là cái thẩm mỹ của kiến trúc Pháp là nó rất là bền, không phai nhanh.
Thưa quý vị, qua ý kiến vừa rồi của hai vị khách mời.
Chúng ta đã có thể thấy di sản kiến trúc Pháp ở Hà Nội có giá trị to lớn đến thế nào.
Tuy nhiên, điều nghịch lý đã và đang diễn ra là.
Kiến trúc Pháp lại không được ứng xử tương xứng với giá trị vốn có.
Về vấn đề này, chúng tôi đã có một vài ghi nhận qua một phóng sự.
Xin mời quý vị khán giả cùng quý vị khách mời theo dõi.
Cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20, theo đà công cuộc đô thị hóa Việt Nam của người Pháp.
Nhiều công trình kiến trúc đô thị đã xuất hiện tại Hà Nội.
Mà đáng kể nhất.
Chính là nhà hát lớn.
Trải qua thời gian và nhiều tranh luận nảy lửa ở chính quốc.
Cũng như thuộc địa.
Nhà hát lớn vẫn tồn tại.
Ngày càng được khẳng định như một trong những công trình kiến trúc Pháp tiêu biểu cho Hà Nội.
Hiện đại hóa.
Tuy nhiên, bên cạnh nhà hát lớn.
Nhiều công trình kiến trúc khác tại Hà Nội.
Lại đang phải tồn tại trong trường hợp ngày càng xuống cấp.
Như cầu Long Biên chẳng hạn.
Đây là tác phẩm kiến trúc cầu bằng thép độc đáo.
Do kỹ sư Gustave Eiffel, tác giả của tháp Eiffel Paris nổi tiếng thế giới thiết kế.
Cây cầu được xây dựng từ năm 1889 đến năm 1900.
Nối hai bờ sông Hồng với khu phố cổ Hà Nội.
Cầu có hình dáng một con rồng đang uốn lượn.
Dài tới 1.681 mét.
Với 19 nhịp dầm thép.
Giờ đây, khi đã hơn 100 năm tuổi.
Cầu Long Biên không còn đáp ứng được yêu cầu giao thông hiện đại nữa.
Nhưng không vì thế mà nó mất đi vị thế của một thiết chế văn hóa lịch sử.
Một di sản quý giá, điểm nhấn kiến trúc đặc biệt.
Hiện nay cây cầu này đang bị hoen dỉ và xuống cấp trầm trọng.
Rất cần được bảo vệ và bảo tồn trong sự phát triển đô thị hóa.
Thưa giáo sư kiến trúc sư Hoàng Đạo Kính.
Ông có thể lý giải tình trạng xuống cấp của các kiến trúc Pháp tại Hà Nội được không?
Chúng ta hiện nay càng ngày càng nhận ra là.
Cái di sản kiến trúc của người Pháp để lại ở Hà Nội.
Không chỉ là tài sản để sử dụng mà sử dụng quá sức.
Và đấy thật sự là một cái di sản.
Như là một tài nguyên cho ngày hôm nay và đặc biệt cho ngày mai.
Cho phát triển đô thị. Sở dĩ cái di sản.
Cái tài nguyên cũng như cái di sản kiến trúc của người Pháp.
Lâu nay bị xuống cấp, bị mai một, biến hóa đi.
Do những hoàn cảnh đặc biệt về lịch sử.
Tôi muốn nói tới là cái việc là sự thay đổi về công năng sử dụng.
Thay đổi về chủ sở hữu.
Hai cái điều đó nó làm cho cái tài sản kiến trúc này biến đổi rất là lớn.
Bởi vì sau năm 1954 thì rất nhiều người đã về ở Hà Nội.
Và hàng công nhân viên chức rất đông thì đã cấy vào tất cả những cái biệt thự.
Thì biến các biệt thự thành những cái.
Nhà tập thể.
Rồi rất nhiều các dinh thự biến thành các cơ quan.
Nhà nước rồi làm các việc khác nhau.
Thay đổi chức năng, thay đổi chủ sở hữu.
Chính là những nguyên nhân làm sự biến đổi sâu xa.
Cái tài sản kiến trúc của người Pháp để lại ở Hà Nội.
Thưa bà, theo quan điểm của bà thì có phải chúng ta do đã mất nhiều công trình kiến trúc Pháp rồi?
Bây giờ mới chợt nhận ra thấy là chúng ta cần phải nhìn lại những tài liệu lưu trữ.
Với cái sứ mệnh của mình thì chúng tôi chưa bao giờ.
Sao nhãng cái việc gìn giữ, bảo quản và phát huy giá trị các cái tài liệu lưu trữ này cả.
Nhưng cũng có thể là do cái nhận thức của xã hội của chúng ta.
Nó chưa được đúng mức đối với lại giá trị của tài liệu lưu trữ.
Vì vậy thời gian gần đây thì cơ quan Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước, Bộ Nội vụ.
Cũng tăng cường rất nhiều các cái hoạt động.
Nhằm phát huy giá trị các cái di sản tài liệu này.
Để làm sao nâng cao nhận thức của.
Xã hội nói chung và các nhà chuyên môn nói riêng.
Theo ông thì chúng ta có cần những kế hoạch.
Cần những lộ trình hay là cần có những giải pháp gì?
Để những cái đề án tôn tạo kiến trúc này thực sự là khả thi?
Trước khi nói tới cái hoạch định chiến lược hay kế hoạch hay giải pháp.
Về bảo tồn và phát huy di sản kiến trúc thời Pháp thuộc ở Hà Nội.
Thì cần phải nói tới cái việc là trả lại những công năng xuất phát điểm.
Mà những công trình đó đã từng.
Là ví dụ như cầu Long Biên, nếu mà chúng ta cứ vẫn tiếp tục coi đây là công trình giao thông.
Thì không bao giờ mình có thể cứu vãn được hay bảo tồn được Long Biên.
Mà hãy phải coi cầu Long Biên là một tài sản văn hóa đô thị.
Và tìm cho nó, giao cho nó những công năng mới.
Công năng ý chắc là để phục vụ văn hóa, phục vụ du lịch.
Chứ không phải là để tiếp tục tàu hỏa chạy qua.
Tiếp tục để cho hàng nghìn hàng vạn xe máy chạy qua.
Nếu mà chúng ta cứ để làm giao thông thì chắc chắn người ta lại muốn dỡ nó đi.
Hoặc người ta muốn cải tạo đi một cách cơ bản thì không còn cầu Long Biên nữa.
Ông đã tham gia trùng tu nhà hát lớn thì ông đã dựa vào những cơ sở bản vẽ thiết kế nào?
Chúng tôi trùng tu theo những đúng cái yêu cầu của bài bản khoa học.
Thế cho nên việc đầu tiên là chúng tôi đi tìm hồ sơ lưu trữ từ cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20.
Nhưng tiếc rằng là ở trong lưu trữ chúng ta chỉ có một số bản vẽ rất ít.
Bản vẽ thiết kế và đứng thôi, không có những bản vẽ chi tiết.
Chúng tôi sang Pháp tìm cũng không tìm được.
Cho nên chúng tôi bắt buộc phải dựa vào chủ yếu hiện trạng của công trình.
Trong việc trùng tu nhà hát lớn không có vấn đề phải khôi phục.
Nếu khôi phục thì là phải dựa vào hồ sơ gốc.
Nhưng mà nhà hát lớn chủ yếu là trùng tu để mà duy trì, để cải thiện cái hiện trạng của công trình.
Với những đặc điểm và giá trị của nó.
Và đồng thời là lồng ghép vào đó những thiết bị hiện đại.
Tức là nâng cấp nó để nó phục vụ các sinh hoạt văn hóa nghệ thuật hiện đại.
Nhân đây tôi cũng muốn chia sẻ theo cái hiệp ước Pháp Việt về phân định tài liệu lưu trữ.
Đã ký giữa Quốc trưởng Bảo Đại và Cao ủy Pháp ở Đông Dương năm một nghìn.
Tài liệu lưu trữ cái thời kỳ thuộc địa thì hiện đang bảo quản cả ở Việt Nam và ở Pháp.
Tại Việt Nam thì các tài liệu lưu trữ của thời kỳ thuộc địa.
Hiện nay được bảo quản ở các trung tâm lưu trữ quốc gia, một ở Hà Nội, hai ở Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 4 ở Đà Lạt, Lâm Đồng.
Khối tài liệu lưu trữ quốc gia bảo quản tại Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 1 thời kỳ thuộc Pháp.
Thì bao gồm các cái tài liệu hành chính và các cái tài liệu kỹ thuật thì về các cái cơ quan.
Thuộc Liên Đông Dương hay là xứ Bắc Kỳ.
Và cái khối tài liệu đặc biệt quý giá đấy là cái khối tài liệu về.
Các công trình kiến trúc của thời kỳ Pháp thuộc thì hiện nay bảo quản tại Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 1.
Cũng có rất nhiều. Tuy nhiên, như là kiến trúc sư cũng vừa mới chia sẻ.
Trong cái quá trình trùng tu, cải tạo nhà hát lớn thì các nhà chuyên môn cũng đã có tìm kiếm.
Đến lưu trữ để tìm kiếm tài liệu lưu trữ và kể cả sang cả Pháp.
Thế nhưng mà cũng có những tài liệu không tìm thấy, thì cái này chúng ta cũng phải rất chia sẻ.
Một cái điều là trải qua thời gian và chiến tranh.
Rồi là vận chuyển đi lại giữa nhiều cái địa điểm bảo quản khác nhau.
Thì tài liệu hiện có thể là nó còn đang nằm ở đâu đó.
Tôi không dám khẳng định là còn hay mất, nhưng có thể là còn nằm ở đâu đó.
Ở các cái cơ quan lưu trữ của Việt Nam và Pháp.
Vì vậy thì Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước Việt Nam và Cục Lưu trữ Pháp.
Cũng đã ký những cái thỏa thuận hợp tác, trong đó có một cái điều rất quan trọng.
Là sẽ cùng cố gắng trao đổi cho nhau những cái danh mục tài liệu lưu trữ.
Mà hiện nay hai bên đang quản lý để phục vụ cho công chúng nghiên cứu của cả hai quốc gia.
Biết được cái địa chỉ, cái tài liệu gốc mà người ta đang cần tìm nó đang nằm ở đâu.
Thì cái đấy là cái mà chúng tôi đang cố gắng hướng đến để phục vụ cho xã hội.
Những bức hình vẽ mặt cắt và mặt trước của khu nhà ăn Đại học Y khoa Hà Nội.
Sau này là Đại học Đông Dương và Đại học Khoa học Tự nhiên.
Hình vẽ lan can, dự toán vật liệu xây dựng của cầu Long Biên.
Bản vẽ mặt đứng của nhà hát lớn.
thiết kế sở bộ mặt bên của nhà tài chính đông dương hiện là trụ sở bộ ngoại giao
Bộ mặt bên của nhà tài chính Đông Dương, hiện là trụ sở Bộ Ngoại giao.
Biên bản phiên đấu thầu công trình xây dựng bảo tàng Viện Viễn Đông Bác Cổ.
Những tư liệu này đang được trưng bày tại Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước Việt Nam.
Nhân dịp kỷ niệm 100 năm thành lập Nhà lưu trữ và Thư viện Đông Dương.
Hướng tới 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Pháp Việt.
Khi chúng ta tiến hành trùng tu hay bảo trì, bảo dưỡng một công trình nào đó.
Thì chúng ta không thể không tra cứu những tài liệu lưu trữ gốc.
Bởi vì chính trong đó chứa đựng những thông tin quan trọng nhất, những thông tin sơ khai nhất về công trình.
Vì vậy, công tác bảo vệ tài liệu lưu trữ vô cùng quan trọng.
Chúng giúp chúng ta gìn giữ ký ức, mà chính sự gìn giữ này giúp chúng ta đối thoại được với nhau.
Và chính sách bảo quản lưu trữ cả ở Pháp và Việt Nam đều được đánh giá rất cao.
Những hình ảnh trưng bày trong triển lãm đã góp phần khắc họa những ký ức đi cùng năm tháng.
Về một thời kỳ lịch sử đặc biệt.
Dấu ấn về những công trình kiến trúc dọc các con phố nhỏ được quy hoạch theo kiểu Pháp.
Tạo nên một Hà Nội duyên dáng, cổ kính mà vẫn hiện đại.
Tôi nghĩ là người Pháp người ta đã không phải ngẫu nhiên mà xây dựng các công trình kiến trúc ở Hà Nội. Đấy.
Không theo một cái trật tự nào cả.
Mà tôi nghĩ rằng là nó có một cái quy hoạch, nó có một cái nhìn tổng thể.
Và chúng ta cần phải biết được xem là.
Cái ý tưởng đó đã được thực hiện như thế nào để ngày nay chúng ta nếu như cần phải phát triển gì đó.
Cần phải khai thác gì đó thì chúng ta cần phải biết cái đó.
Thông qua tài liệu lưu trữ, người nghiên cứu có thể hiểu được cội nguồn.
Cũng như những hình ảnh tiêu biểu mang đậm chất Pháp đã trở thành một phần của thủ đô Hà Nội.
Thưa kiến trúc sư, ông đánh giá gì về giá trị của những tài liệu này ạ?
Bên cạnh những giá trị về nền kiến trúc Pháp ở Hà Nội.
Thì tôi muốn đặc biệt là đánh giá cao cái văn hóa của người Pháp.
Trong việc giữ gìn, lưu giữ lại những hồ sơ giấy tờ của những từng công trình.
Đó là rất đặc biệt, chúng ta có thể là mới xây dựng vài 10, 20 năm nay đã đánh mất rồi.
Không còn, nhưng mà người ta lưu trữ rất đầy đủ.
Nghiên cứu sinh của tôi đã làm về kiến trúc Pháp.
Ở Hà Nội thì anh đó đã đến trung tâm lưu trữ ở phố Tràng Thi.
Và anh đã tìm tòi được, phát hiện rất nhiều tài liệu rất đầy đủ và đến ngạc nhiên.
Cái sự cẩn thận tỉ mỉ mà người Pháp họ đã lưu giữ lại các bản vẽ về rất nhiều công trình.
Trong đó cả những công trình rất là không phải là quan trọng.
Rất là cảm ơn kiến trúc sư đã có cái đánh giá và cái nhìn nhận rất đúng đối với lại cái công tác lưu trữ của chúng tôi.
Thật sự là tôi cũng đã chia sẻ.
Thì với cái sứ mệnh của một cái cơ quan được giao cái chức năng nhiệm vụ là quản lý về công tác lưu trữ.
Và trực tiếp quản lý tài liệu lưu trữ có ý nghĩa quốc gia.
Thì chúng tôi cũng luôn luôn có ý thức gìn giữ, đặc biệt những cái tài liệu lưu trữ quý hiếm.
Như là các cái công trình kiến trúc Pháp thời kỳ Pháp thuộc như thế này được bảo quản trong cái điều kiện rất là tốt.
Thưa kiến trúc sư, ông có nghĩ rằng chúng ta cần phải lựa chọn những tinh hoa kiến trúc có giá trị để đưa vào một danh sách?
Và gìn giữ và tôn tạo hay không?
Để mà bảo tồn mang tính khả thi thì có lẽ là phải lập danh sách, mà hình như lập rồi.
Nhưng mà ngay cả với một danh sách những cái tinh hoa được lựa chọn rất là chặt chẽ, rất là khắc nghiệt.
Chăng nữa thì chúng ta hình như cũng không đủ khả năng để cứu vãn.
Cho rằng lúc này ấy, là thành phố Hà Nội cần phải quan tâm đến việc trước tiên là chỉnh trang, tươm.

Thời Pháp thuộc cũng như ở trong quận Hoàn Kiếm, quận Ba Đình, một phần quận Hai Bà Trưng chẳng hạn thì.
Nếu mà chúng ta cứ làm cho phố xá nó khang trang, nó sạch sẽ, dỡ bỏ những kiến trúc hàng rào đi, những cơi nới đó đi.
Và trả lại những ngôi nhà cũ nó có cái vẻ ít nhiều được tôn trọng ấy đã là hay lắm rồi. Và đấy có vẻ như khả thi.
Nếu mà được thay mặt cho di sản để có thể nói lên một tiếng nói đến các nhà quản lý, các nhà lãnh đạo, những người có chức trách.
Điều gì? Tôi nghĩ là cần phải nhận thức di sản là một tài nguyên, là tiềm năng, như chúng ta hay nói là tiềm năng.
Trong bài bài tính vĩ mô về phát triển đô thị thì phải đưa di sản phải vào bài tính của những tiềm năng, những tài nguyên.
Chúng tôi cũng hy vọng là thông qua chương trình, những nhà quản lý có liên quan sẽ lắng nghe tiếng nói từ di sản.
Và chúng ta sẽ không mất thêm một di sản nào đó nói chung cũng như là những kiến trúc đẹp, những kiến trúc của Pháp nói riêng ở Hà Nội và ở các thành phố lớn tại Việt Nam.
Để cho thế hệ sau này có thể nhìn thấy tận mắt những công trình, những khu đô thị đẹp chứ không phải là chỉ qua những bản vẽ còn lưu lại trong viện lưu trữ.
Xin trân trọng cảm ơn bà Nguyễn Thị Nga, trân trọng cảm ơn giáo sư tiến sĩ Hoàng Đạo Kính đã đến với chương trình.
Thưa quý vị, trải qua hơn 100 năm tồn tại, các công trình do người Pháp xây dựng tại Hà Nội đã đóng một vai trò quan trọng trong văn hóa, lịch sử của thủ đô.
Tuy nhiên, đồng hành với sự phát triển trong xu hướng hội nhập quốc tế, việc bảo tồn đang đứng trước nhiều thách thức.
Và cuộc trò chuyện vừa rồi của chúng tôi cũng đem đến nhiều thông tin cần thiết để ứng xử cũng như bảo vệ di sản kiến trúc Pháp trong lòng Hà Nội.
Chương trình Góc nhìn văn hóa tuần này xin được dừng tại đây. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo.